Từ chiều tối đêm nay và ngày mai ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Sẽ có mưa vừa mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng phổ biến là từ 40 đến 80 mm.
Có nơi là trên 120 mm.
Riêng Lai Châu, Điện Biên, phía Bắc của Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Phú Thọ và Vĩnh Phúc.
Là từ 70 cho đến 120 mm.
Có nơi là trên 150 mm.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Tuy nhiên, thời gian có mưa lớn sẽ chủ yếu xuất hiện vào thời điểm chiều tối và đêm.
Ban ngày có lúc tạnh giáo, trời hưởng nắng nhẹ và mát mẻ.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều vào khoảng 27 cho đến 30 độ.
Do chịu tác động của hình thế gây mưa ở phía Bắc.
Nên tại Thanh Hóa, Nghệ An từ ngày 14.
Mưa rông cũng sẽ xuất hiện trên diện giải rác về chiều tối.
Nắng nóng tạm thời dịu dần.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Lui xuống khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
còn duy trì trong ngày mai và trong nhiều ngày tới.
Ở trên khu vực này.
Nhiệt độ sẽ phổ biến ở ngưỡng là 33 ba mươi sáu độ.
Có nơi trên 36 độ.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa rào và dông.
Chủ yếu xuất hiện vào chiều tối và tối.
Với cường độ mưa được dự báo sẽ không lớn.
Nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ tại Tây Nguyên.
Và 31 cho đến 34 độ tại Nam Bộ.
Ở trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trời ít mưa với tầm nhìn xa thông thoáng.
Gió Tây Nam đến Nam ở cường độ cấp 4, cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam ở mức cấp 4.
Tầm nhìn xa giảm trong mưa.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều là 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông.
Có mưa vừa, có nơi có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.